Tại hội trường Bộ Quốc phòng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Đã gặp mặt nói chuyện cùng các đồng chí là cựu quân tình nguyện, chuyên gia Việt Nam tại Lào và thế hệ trẻ hai nước.
Cùng dự có các đồng chí đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Việt Nam và Lào.
Tại buổi gặp mặt, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đã bày tỏ niềm vui mừng phấn khởi.
Được gặp các đồng chí cựu quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam, những người bạn cùng chiến đấu.
Trong những năm tháng đấu tranh giải phóng dân tộc vì nền độc lập dân tộc của hai nước Lào Việt Nam.
Và gặp gỡ đại diện thế hệ trẻ của hai nước sẽ là người tiếp nối truyền thống quan hệ đặc biệt hiếm có giữa Lào Việt Nam.
Đồng chí Bunyang Volachit nhấn mạnh, năm 2017 là năm đoàn kết hữu nghị giữa hai nước Lào Việt Nam.
Các hoạt động kỷ niệm đã được tổ chức liên tiếp, sôi động với nhiều hình thức phong phú và đầy ý nghĩa sâu sắc.
Đây là dịp tốt để nhân dân hai nước cùng ôn lại truyền thống đoàn kết đặc biệt do Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Chủ tịch Cây Sòn Phong Vi Hản và Chủ tịch Su Phan Nu Vông kính yêu đã cùng nhau dày công gây dựng.
Và gìn giữ trong nhiều thập kỷ qua và được kế thừa, phát huy bằng mồ hôi, xương máu của các thế hệ lãnh đạo.
Chiến sĩ cách mạng và nhân dân hai nước Lào Việt Nam đã trở thành quan hệ đặc biệt hiếm có, là tài sản chung vô giá của hai dân tộc.
Trong thời kỳ bảo vệ, giữ gìn.
Xây dựng đất nước trong suốt 40 năm qua. Chúng tôi sẽ tiếp tục cùng với Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam bảo vệ, gìn giữ mối quan hệ đặc biệt này.
Như chính con người của mắt mình, trở thành di sản truyền tiếp cho con cháu thế hệ trẻ mai sau.
Chúng tôi luôn ghi nhớ lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Thương nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua.
việt lào hai nước chúng ta tình sâu hơn nước hồng hà cửu long

Đồng thời cũng không bao giờ quên lời dạy của Chủ tịch Cay Sòn Phong Vi Hản kính yêu.
Trong lịch sử cách mạng thế giới đã có nhiều tấm gương sáng chói về tinh thần quốc tế vô sản.
Nhưng chưa ở đâu và chưa bao giờ có sự đoàn kết liên minh chiến đấu đặc biệt lâu dài và toàn diện.
Như quan hệ đặc biệt Lào Việt Nam.
Tiếp đó, đại diện Ban liên lạc toàn quốc quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Cùng đại diện thế hệ trẻ của Việt Nam đã phát biểu cảm tưởng.
Ôn lại những hình ảnh năm xưa chung một chiến hào.
Chết có nhau, chia sẻ ngọt bùi, vượt mọi khó khăn, gian khổ hy sinh, dũng cảm chiến đấu và chiến thắng.
Góp phần hoàn thành sự nghiệp đấu tranh giải phóng của hai dân tộc Việt Nam và Lào.
Đồng thời hướng đến tương lai kế thừa xứng đáng truyền thống của các thế hệ cha anh.
Kề vai sát cánh, gắn bó bên nhau trên mặt trận xây dựng và bảo vệ đất nước.
Để có thể tự hào viết tiếp những trang sử đẹp đẽ và hào hùng về truyền thống quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Cùng nhau chung sức xây dựng và phát triển đất nước Lào và đất nước Việt Nam phồn vinh, thịnh vượng.
Nhân dân hai nước có cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Cũng tại buổi gặp mặt, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Đã tặng quà cho đại diện các bà mẹ Việt Nam anh hùng đã có con hy sinh trên nước bạn Lào.